Thưa quý vị, sự bùng phát dịch Covid-19 do biến chủng Delta.
Đã khiến công tác điều trị gặp khó khăn và quá tải.
Trong tối ngày 24 tháng 7, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Đã gửi thư ngõ khẩn thiết kêu gọi cả hệ thống y tế chung tay chống dịch.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, nhờ nỗ lực của thành phố.
Và sự chi viện của cả nước, các hoạt động kiểm soát và khống chế dịch.
Bệnh đang được tích cực thực hiện.
Tuy nhiên, sự phát tán của virus SARS-CoV-2 vẫn còn.
Công tác điều trị gặp khó khăn vì quá tải.
Trước tình hình trên, Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế.
Và Sở Y tế tp hcm khẩn thiết kêu gọi toàn bộ hệ thống y tế công tư.
Hội Y học tp hcm, các hội nghề nghiệp thuộc lĩnh vực y tế.
Các chuyên gia, nhân viên y tế đang làm việc và đã nghỉ hưu.
Các lân y, giảng viên, sinh viên tại các trường đào tạo dạy nghề.
thuộc khối ngành chăm sóc sức khỏe tham gia vào các hoạt động chống dịch.
Với mong mỏi bằng trách nhiệm nghề nghiệp, tinh thần tương thân tương ái.
Và tấm lòng thương yêu đồng bào, mọi người chung tay hỗ trợ công tác chống dịch.
Tư vấn và trực tiếp chăm sóc điều trị cho người bệnh.
Đưa thành phố sớm quay lại cuộc sống bình thường.
để tham gia vào hoạt động chống dịch hãy liên hệ số điện thoại hai mươi tám ba nghìn chín trăm ba mươi chín nghìn chín trăm sáu mươi bảy